Gần 10 năm nay, người dân các xã Đông Vinh, Đông Hưng và Đông Quang ở cụm công nghiệp Vức của thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Phải sống trong tình trạng môi trường sống bị ô nhiễm hết sức nghiêm trọng.
Mặc dù đã gửi đơn thư kêu cứu rất nhiều lần, thế nhưng mà tất cả đều chìm trong im lặng và tình hình thì vẫn không có gì thay đổi.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Thanh Hóa.
Tất cả các vật dụng trong nhà đều phải che chắn lại như thế này, nhưng cũng không thể ngăn chặn được bụi.
Do việc chế biến, sản xuất và vận chuyển vật liệu xây dựng của các công ty doanh nghiệp ở cụm công nghiệp Vức gây ra. Cả ngày.

tất cả các vật dụng trong nhà đều phải che chắn lại như thế này nhưng cũng không thể ngăn chặn được bụi
Nó ảnh hưởng trực tiếp đến vấn đề về sản xuất nông nghiệp, nó ảnh hưởng đến cây trồng, vật nuôi và sức khỏe của con người. Thời gian kéo dài thì cũng tương đối là lâu, từ nhiệm kỳ 2010 đến 2015 và đến nay. Bụi là một, hai là các cái hóa chất độc hại là hai, thải ra môi trường là rất là độc hại và ảnh hưởng đến vấn đề sức khỏe đời sống nhân dân và làm cho là ảnh hưởng đến cái dòng chảy của sông, rồi là hủy diệt sinh thái môi trường. Người dân phải sống chung với tình trạng ô nhiễm như vậy.
tất cả các vật dụng trong nhà đều phải che chắn lại như thế này nhưng cũng không thể ngăn chặn được bụi